Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, khu phố Hải Tân, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xưa nay được tiếng yên bình, hiếm khi xảy ra những vụ việc nghiêm trọng.
Bà con ở đây sống với nhau trọng tình trọng nghĩa, dù rằng họ đều là những người dân nghèo từ mọi miền Tổ quốc đổ về sinh cơ lập nghiệp.
Thế nhưng kể từ cuối năm 2013, nơi này đã không còn yên bình. Nguyên nhân bắt nguồn từ sự mất tích bí ẩn của một cư dân ở đây.
Không lâu sau, người dân lại phát hiện một xác chết trong tình trạng lõa thể.
Vậy xác chết lõa thể đó có phải là người phụ nữ mất tích? Và ai đã ra tay sát hại người phụ nữ này?
Kẻ thù ác ra tay nhằm mục đích gì?
Tất cả những câu hỏi trên sẽ được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giải mã trong chương trình Hành trình phá án có tựa đề.
Truy tìm gã sát nhân biến thái. Kính mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi.
Rạng sáng ngày 16 tháng 10 năm 2013, tại con đường mòn xung quanh bao phủ bởi cỏ cây um tùm, dẫn vào khu phố Hải Tân, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Người dân trong lúc đi chăn trâu đã phát hiện một xác chết lõa thể. Thông tin trên nhanh chóng được nhân dân cấp báo với chính quyền địa phương.
Tôi thấy chiếc dép nó vướng cỏ, chiếc trong chiếc ngoài, ở trong chiếc, ở ngoài chiếc.
Cái tôi đi thẳng vô chút nữa thì tôi thấy cái quần của nó, tôi chạy vô tôi kêu anh chồng tôi đang ngủ.
Tôi thì chạy vô thì kêu ổng vừa ra, thì kêu ra thì tôi kêu ổng, ổng chạy ra thì ổng đi kêu công an nữa.
Nhận được thông báo của quần chúng nhân dân là tại khu vực ống dẫn.
Có một cái xác chết là nữ, thì bản thân là tôi là cảnh sát khu vực.
Thì tôi đã trực tiếp xuống hiện trường. Thì khi tôi xuống hiện trường, đúng như nguồn tin của người dân là có một xác chết nữ.
Trong tình trạng là không quần áo trên người và tôi đã trực tiếp là báo về ban chỉ huy công an thị trấn.
Và cùng với các ban chỉ huy là bảo vệ hiện trường.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công.
An tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã kết hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Và các đơn vị nghiệp vụ nhanh chóng triển khai xuống hiện trường.
Khi cơ quan điều tra có mặt tại hiện trường.
Đã có rất đông người dân hiếu kỳ bao vây xung quanh.
Khiến hiện trường vụ án bị xáo trộn một phần.
Hiện trường vụ án là đường mòn dẫn vào khu phố Hải Tân.
Vào mùa mưa, con đường này bị bao phủ bởi nhiều lớp cây và cỏ um tùm.
Tại hiện trường, tử thi nằm sấp, không mặc quần, áo bị kéo quá ngực.
Toàn thân và đầu tóc nạn nhân dính cát và lá cây khô.
Mở rộng khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra thu giữ một đôi dép.
Một quần nửa màu xanh, một dao Thái Lan.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy nạn nhân chết ngạt cơ học do bị bóp cổ.
Kèm chấn thương sọ não, thời gian chết trên một ngày.
Tổn thương ngạt cơ học do bị bóp cổ với lực bóp mạnh.
Tổn thương chấn thương sọ não do vật tác động vào vùng trán, đỉnh và thái dương hai bên.
Lúc mà vụ án xảy ra thì bà con họ tới đây họ coi rất là đông, họ cũng rất là sợ.
Đêm khuya thì họ không dám về con đường này.
Tại vì hồi nào tới giờ thì con đường này nó chưa.
Bao giờ xảy ra những cái việc gì hết.
Thì từ lúc mà xảy ra vụ án là đêm khuya, nói chung tất cả mà mấy đứa con gái là nó đi chơi về là nó không bao giờ nó dám về con đường này.
Tất cả các bà, mấy bà chị hoặc là bà trong nhà gia đình tôi cũng vậy nữa, đi ngang đây là sợ lắm.
Không sợ gì, sợ nhiều khi ám ảnh vậy đó.
Hoang mang, họ sợ, họ không dám về, đêm hôm là phải 4-5 người kè nhau về chứ họ không bao giờ dám về một mình vậy.
Nạn nhân sau đó xác định.
Là chị Trần Thị Diễm Kiều.
Sinh năm 1985.
Ngụ tại khu phố Hải Tân, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều đáng chú ý.
Là từ nơi ở của nạn nhân đến hiện trường vụ án chỉ cách nhau chừng 500 mét.
Người nhà nạn nhân cho biết.
Vào tối ngày 14 tháng 10 năm 2013.
Chị Kiều dắt chiếc xe máy Yamaha Mio.
Kalasiko rời nhà.
Rồi sau đó mất luôn liên lạc.
Tuy nhiên tại hiện trường.
Chiếc xe máy cũng như toàn bộ tư trang, tiền bạc của nạn nhân đều biến mất.
Tiền bạc của nạn nhân cũng biến mất luôn.
Một cuộc họp án diễn ra giữa các đơn vị nghiệp vụ.
Có sự chỉ đạo trực tiếp của thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Từ những đánh giá của công tác kỹ thuật hình sự.
Tính chất vụ án được xác định.
Nhiều khả năng đây là vụ giết người, cướp của, hiếp dâm.
Đối tượng gây án.
Đã hành động giả mang.
Và quyết tâm thực hiện hành vi đến cùng.
Năm tổ công tác được phân công nhiệm vụ cụ thể.
Để tiến hành khám phá vụ án.
Một tổ công tác được phân công rà soát khu vực hiện trường.
Những người dân đi làm qua đó.
Những người gia đình sống gần khu vực đường mòn.
Đều được cán bộ điều tra gặp gỡ lấy lời khai.
Tuy từ nhà nạn.

Nhưng do thời điểm xảy ra vụ án trời tối.
Nên việc tìm nhân chứng là hết sức khó khăn.

nên việc tìm nhân chứng là hết sức khó khăn
Các đối tượng có tiền án, tiền sự quanh các xã gần khu vực hiện trường.
Cũng đều được triệu tập, sàng lọc và lấy lời khai.
Công việc điều tra vụ án được tiến hành khẩn trương.
Những cuộc hội ý chớp nhoáng diễn ra.
Có lúc qua điện thoại, có lúc hội ý theo tổ công tác.
Việc truy tìm dấu tích chiếc xe máy mà đối tượng đã cướp của nạn nhân.
Đến lúc này vẫn chưa có kết quả.
Vụ án tiếp tục được đẩy nhanh tiến độ, đồng nghĩa với việc bất kể ngày đêm.
Các cán bộ chiến sĩ đều được tung đi các hướng lần tìm manh mối của hung thủ.
Làm việc với gia đình nạn nhân.
Anh Phạm Đăng Lợi, chồng chị Kiều cho biết.
Vì tính chất công việc nên anh phải thường xuyên đi vắng.
Hai đến 3 tháng mới về nhà một lần.
Vợ anh ở nhà làm nội trợ và chăm sóc đứa con trai.
Hôm xảy ra vụ việc.
Anh Lợi không có nhà.
Nên cũng không thể cung cấp thêm thông tin.
Cho cơ quan điều tra.
Cháu Phạm Đăng Thắng, 7 tuổi, con trai của nạn nhân.
Lại cung cấp cho cơ quan điều tra một thông tin có giá trị.
Đó là vào khoảng 21 h 30 phút.
ngày mười bốn tháng mười năm hai nghìn mười ba
Sau khi nhận được điện thoại của ai đó.
Chị Kiều vội vàng dắt xe máy Yamaha Mio.
Kalashiko rời nhà.
Trước khi đi.
Chị Kiều có nói với cháu Thắng là ra ngoài lấy tiền.
Một lát sẽ về.
Ít phút sau.
Vì buồn ngủ.
Cháu Thắng lên giường ngủ một mạch cho đến sáng hôm sau.
Mà không hay biết.
Suốt đêm hôm đó mẹ không về nhà.
Ngày hôm sau không thấy mẹ.
Cháu Thắng có đến nhà người quen để hỏi.
Nhưng mà không ai thấy.
Và biết chị Kiều đi đâu.
Đặc biệt là mối quan hệ ngoài xã hội rất là khó xác minh đối với lực lượng chúng tôi.
Đặc biệt cái mối quan hệ xã hội là đối.
Đối với bị nạn nhân là đặc biệt.
Ngoài trong khu vực.
Tổ dân cư.
Cũng có rất nhiều và ngoài xã hội nữa rất nhiều.
Trong khi việc rà soát quan hệ của nạn nhân.
Và khoanh vùng mâu thuẫn những quan hệ đó.
Đều chưa thu được kết quả nào đáng kể.
Thì chiếc điện thoại của nạn nhân.
Cũng như chủ nhân của cuộc gọi trước khi nạn nhân rời nhà.
Trở thành hướng điều tra chính của cơ quan điều tra.
Sau khi mà kiểm tra các số cuộc điện thoại.
Và đã phát hiện ra cái cuộc gọi đó.
Thì là của một cái cô bé ở gần nhà.
Cái máy điện thoại gọi đến là của một cô bé gần nhà.
Sau khi xác định được cô bé tên là Linh.
Đã kiểm tra, tiến hành kiểm tra điện thoại và mời cô làm việc.
Tại cơ quan điều tra.
Trần Thị Ngọc Linh khai nhận.
Có quen biết chị Kiều.
Vì là hàng xóm.
Song một mực phủ nhận có liên lạc với chị Kiều.
trong đêm mười bốn tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba
Linh cho biết.
Tối hôm đó đi làm về.
Cơm nước xong xuôi.
Thì đã thấm mệt.
Nên không ra ngoài.
Và cũng không liên lạc với bất kỳ ai.
Mà lên giường ngủ sớm.
Về chiếc điện thoại, Linh khai để trong giỏ sách.
Cô gái này cũng khẳng định bố mẹ và anh trai có thể minh chứng cho sự vô can của mình.
Từ những dấu vết để lại trên cơ thể nạn nhân.
Cơ quan điều tra không cho rằng.
Trần Thị Ngọc Linh.
Là hung thủ trực tiếp gây ra cái chết cho chị Trần Thị Diễm Kiều.
Nhưng chiếc điện thoại của Linh có liên quan đến vụ án.
Các điều tra viên sau đó đã gặp gỡ bố mẹ Linh.
Để lấy lời khai.
Thì kết quả khá trùng khớp.
Tuy nhiên, khi cơ quan điều tra đề nghị gặp Trần Đức Minh.
Là anh trai của Linh.
Thì gia đình cho biết.
Anh này làm thuê tận Lâm Đồng.
Thi thoảng mới về thăm gia đình trong chốc lát rồi đi ngay.
Khi điều tra viên hỏi vào tối ngày 14 tháng 10 năm 2013.
Minh có mặt ở nhà không?
Thì người nhà khẳng định là có.
Chi tiết trên bất giác khiến các điều tra viên nảy sinh hàng loạt nghi vấn.
Xoay quanh người thanh niên này.
Ai mới là chủ nhân thật sự của cuộc gọi cuối cùng?
Và sự xuất hiện thoát ẩn thoát hiện của mình.
Trong đêm ngày 14 tháng 10.
Liệu có liên quan đến cái chết của chị Kiều hay không?
Tiến hành điện thoại trực tiếp với Minh.
Thì là được biết là.
Minh cho biết là Minh đang ở Long Hải nhưng mà Minh không ra.
Trình diện hoặc làm việc.
Qua xác minh sàng lọc.
Các mối quan hệ của mình.
Thì được biết Minh có rất nhiều các cái cô bạn gái ở nhiều địa phương.
Là có cái cô bạn gái tên là.
Ở ngay cái khu vực gần giáp ranh với thị trấn Long Hải, đó là xã Phước Hưng.
Cô này quê quán thì Nghệ An, thuê trọ ở đây.
Sau khi tiến hành làm việc với cô bé bạn gái của Minh.
Lúc sau thì cô ấy thừa nhận là.
Đêm hôm trước đã được Minh là cho.
Cái vòng đeo tay.
Và cái nhẫn.
Kiểm tra và so sánh đối chiếu với những cái tài sản mà.
Nạn nhân bị mất.
Thì thấy phù hợp với những cái.
Đồ vật tài sản mà nạn nhân mất.
Cơ quan công an ngày càng có cơ sở mà để.
Minh khả năng là cái đối tượng mà nghi vấn số 1 để gây ra cái vụ án trên.
Tiến hành rà soát tất cả các mối quan hệ mà trước đó đối tượng từng có thời gian làm thuê tại tỉnh Lâm Đồng.
Các trinh sát thấy nổi lên trường hợp.
Ông Nguyễn Thanh Thủy, cậu ruột của mình, hiện ngụ tại thôn 5.
Xã Quảng Trị, huyện Đà Thẻn, tỉnh Lâm Đồng.
Các điều tra viên lập tức lên đường đến nhà ông Thủy.
Ông Thủy cho biết.
Vào sáng ngày 14 tháng 10 năm 2013.
Minh có xin phép về quê.
Giải quyết công việc cho đến giờ vẫn chưa quay trở lại làm việc.
Mọi di biến động trong và ngoài ngôi nhà của ông Thủy.
Được đặt trong vòng kiểm soát của các.
Song song với đó.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Kết hợp với công an tỉnh Lâm Đồng.
Kêu gọi người dân.
Nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Nhiều giờ trôi qua, hàng chục cuộc gọi đến tố giác những đối tượng khả nghi.
Song bóng dáng của đối tượng nghi vấn số 1 của vụ án.
Vẫn bật vô âm tính.
Kiên định với phán đoán của mình.
Các trinh sát vẫn quyết tâm.
Bám trụ tại những địa bàn.
Mà đối tượng có nhiều khả năng sẽ xuất hiện.
Một sáng cuối.
vào cuối tháng mười năm hai nghìn mười ba
Nguồn tin từ tổ trinh sát báo về cho thấy.
Trần Đức Minh.
Đang xuất hiện ở ngoại ô huyện Đà Tẻn, tỉnh Lâm Đồng.
Ban chuyên án quyết định.
Răng mẻ lưới lớn nhất để bắt con cá to.
Những trinh sát dày dặn kinh nghiệm nhất.
Được chia thành nhiều mũi bao vây toàn bộ các tuyến đường chính dẫn về.
Huyện Đà Tẻn, tỉnh Lâm Đồng.
Nhát thấy bóng đối tượng Trần Đức Minh.
Xuất hiện tại con đường dẫn về xã Quảng Trị.
Các mũi trinh sát âm thầm bao vây.
Áp sát đối tượng.
Phát hiện bị theo dõi.
Nhìn đoạn đường vắng.
Trần Đức Minh vứt xe chạy sâu vào rừng.
Nhưng mọi cố gắng hòng thoát thân của đối tượng.
Ngay sau đó, đối tượng Trần Đức Minh được di lý từ Lâm Đồng về công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lấy lời khai.
Trái với vẻ ngoài hung tợn, thái độ ngoan cố khi bị bắt giữ, đối diện với các câu hỏi của điều tra viên.
Về nguồn gốc những món trang sức.
Mà Minh đã tặng bạn gái trước đó.
về di biến động của hắn trong đêm ngày mười bốn tháng mười năm hai nghìn mười ba
Đối tượng đã nhũng như con chi chi.
Trần Đức Minh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
ngụ tại số 43 trên 250.
Khu phố Hạ Tân.
Thị trấn Long Hải.
Huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chị Trần Thị Diễm Kiều là hàng xóm nên có quen biết nhau.
Đầu tháng 10 năm 2013.
Minh có vay của chị Kiều 700.000 đồng.
Ngày 11 tháng 10 năm 2013.
Minh đến thôn 5.
Xã Quảng Trị, huyện Đà Thẻn, tỉnh Lâm Đồng.
Làm thuê cho cậu là Nguyễn Thanh Thủy.
Những ngày ở Lâm Đồng.
Chị Kiều thường xuyên gọi điện nhắn tin đòi tiền.
Và dọa đánh nếu Minh không nhanh chóng trả nợ.
Tức giận vì bị đòi nợ và dọa đánh.
vào ngày mười bốn tháng mười năm hai nghìn mười ba
Minh từ Lâm Đồng về Bà Rịa Vũng Tàu.
Với dự định sẽ đánh chị Kiều một trận cho bỏ tức.
Nhưng sợ bị trả thù nên nảy sinh ý định.
Giết chị Kiều.
ngày mười bốn tháng mười năm hai nghìn mười ba
Minh về đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến khoảng
Thì Minh lén lấy điện thoại của em gái.
Là Trần Thị Ngọc Linh.
Để trong giỏ sách gọi cho chị Kiều.
Hẹn ra ngoài để Minh trả nợ.
Minh lấy 700.000 đồng đưa trả chị Kiều.
Thì khi chị Kiều quay xe định về.
Minh mở yên xe, lấy dao khống chế chị Kiều.
Minh tiếp tục siết cổ chị này.
Cho đến khi nạn nhân không còn cử động được nữa.
Minh thực hiện hành vi giao cấu với nạn nhân.
Minh đem xe máy của mình về nhà cất.
Rồi quay lại tháo hai chiếc nhẫn.
Và một vòng đeo tay của chị Kiều.
Minh mở cốp xe của chị Kiều.
Lấy 2.300.000 đồng ở cốp xe.
Và 700.000 đồng Minh vừa trả.
Minh lấy tiền rồi trả xe đến phòng trọ của Phạm Thị Sang.
Minh lấy hai chiếc nhẫn và vòng đeo tay chiếm đoạt của chị Kiều đem cho Sang.
Đêm 14 tháng 10 năm 2013.
Minh ngủ lại phòng trọ của Sang.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 15 tháng 10.
Minh chạy chiếc xe máy của chị Kiều.
Đến một khu đất trống.
Dân địa phương quen gọi là trường bắn ở thị trấn Long Hải.
Rồi giấu chiếc xe của chị Kiều vào rừng tràm.
ngày mười sáu tháng mười năm hai nghìn mười ba
Minh đến Lâm Đồng lẫn trốn.
Rồi sau đó bị cơ quan điều tra bắt giữ tại huyện Đà Thẻn.
Theo chỉ dẫn của mình.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tìm thấy chiếc xe Yamaha.
Mio Calassico của nạn nhân.
Phạm Thị Sang đã giao nộp vòng tay và hai chiếc nhẫn lại cơ quan điều tra.
Căn cứ các tài liệu và chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có đủ cơ sở xác định.
Trần Đức Minh.
Đã có hành vi phạm vào các tội.
Giết người, cướp tài sản, hiếp dâm.
Quy định tại Điều 93, 133, 111 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
ngày mười sáu tháng năm năm hai nghìn mười bốn
Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã mở phiên tòa lưu động xét xử Trần Đức Minh.
Với các tội.
Và cướp tài sản.
Xét tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Minh tử hình.
Về tội giết người.
4 năm tù.
Về tội hiếp dâm.
Và 5 năm tù.
Về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt đối với Minh là tử hình.
Vụ án khép lại.
Kẻ gieo gió ắt sẽ gặt bão.
Song những di chấn tâm lý mà người thân của cả nạn nhân và hung thủ đang gánh chịu.
Chắc chắn sẽ không thể cân bằng.
Trong ngày 1, ngày 2.
Cũng như khu phố Hải Tân này.
Sẽ cần rất nhiều thời gian.
Để có thể trở lại cuộc sống yên bình như xưa.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Vậy là chỉ sau.
Chưa đầy 48 giờ đồng hồ.
Với quyết tâm cao.
Các cán bộ chiến sĩ thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tìm ra kẻ thù ác.
Buộc hắn phải đền tội trước pháp luật.
Và trả lại công lý cho nạn nhân.
Trấn an tâm lý hoang mang, lo sợ của người dân khu phố Hải Tân.
Thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chiến công này của các anh.
Một lần nữa làm dày thêm thành tích của lực lượng công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong công tác chấn áp tội phạm.
Bảo vệ cuộc sống bình an của nhân dân.
Đến đây, thời lượng dành cho chuyên mục Hành trình phá án tuần này đã hết.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.